Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ, trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về cải cách chính sách tiền lương.
Bảo hiểm xã hội và ưu đãi người có công đã có buổi làm việc với Bộ Nội vụ về việc thực hiện đề án.
Cải cách tiền lương. Phó Thủ tướng nhấn mạnh, trọng tâm cải cách tiền lương cần tập trung vào.
Hai giai đoạn căn cơ đó là sắp xếp tinh giản biên chế, giảm số người hưởng lương, hưởng biên chế.
Trong năm 2021 phải giảm ít nhất 10%. Giải pháp thứ hai là phải tạo được nguồn để cải cách chính.
Sách tiền lương. Bộ Chính trị đã ban hành chính sách xây dựng thang bảng lương theo vị trí chức.
Vụ chậm nhất đến tháng 3 phải trình Chính phủ đề án cải cách tiền lương. Bộ Nội vụ cần bám sát.
Quan điểm, mục tiêu đề ra nghị quyết 27. Trong đó, tiền lương phải thực sự là nguồn thu nhập chính.
Bảo đảm đời sống cho người lao động.